Tại buổi hội kiến với Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đề nghị hai bên.
Cần tăng cường các cơ chế hợp tác về ngoại giao, an ninh quốc phòng, tiếp tục đẩy mạnh hợp tác kinh tế.
Thương mại, đầu tư theo hướng cân bằng, ổn định, hiệu quả, đem lại lợi ích cho cả hai bên.
Phát biểu ý kiến tại buổi hội kiến, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, chuyến thăm này của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Có ý nghĩa quan trọng, thúc đẩy quan hệ hai nước lên tầm cao mới.
Để liên tục duy trì xu thế phát triển tích cực hiện nay, làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hợp tác hai nước.
Thủ tướng đề nghị thúc đẩy một số lĩnh vực hợp tác nhằm tăng cường quan hệ chính trị tin cậy.
Tăng cường các cơ chế hợp tác về ngoại giao, an ninh, quốc phòng.
Mong Hàn Quốc chia sẻ kinh nghiệm phát triển kinh tế biển, nghiên cứu khoa học biển.
Tiếp tục đẩy mạnh hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư theo hướng cân bằng, ổn định, hiệu quả, đem lại lợi ích cho cả hai bên.
Về thương mại, hai bên nỗ lực thực hiện kim ngạch thương mại đạt 100 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020 gắn với cân bằng thương mại.
Cùng tạo điều kiện cho hàng hóa của nhau.
Việt Nam hoan nghênh và tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp Hàn Quốc mở rộng đầu tư tại Việt Nam, nhất là tại khu vực miền Trung.
Về hợp tác lao động, Việt Nam mong muốn Hàn Quốc tăng tiếp nhận lao động Việt Nam.
Chú trọng lao động có tay nghề cao, hai bên đã kết thúc đàm phán hiệp định bảo hiểm xã hội, do đó đề nghị sớm ký hiệp định này.
Về công nghiệp, năng lượng, Thủ tướng đề nghị hai bên đẩy nhanh chuyển giao công nghệ về công nghiệp phụ trợ, ô tô, cơ khí, dệt may, điện tử.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đón tiếp Tổng thống và đoàn hết sức nồng hậu.
Vui mừng gặp lại Thủ tướng, Tổng thống Moon Jae-in nhấn mạnh Hàn Quốc và Việt Nam phát triển quan hệ hết sức tốt đẹp ở lĩnh vực thương mại, đầu tư.
Việt Nam là đối tác hàng đầu của Hàn Quốc, đồng thời là đối tác quan trọng nhất trong chính sách hướng Nam mới của Hàn Quốc.
Trong đó, kim ngạch thương mại song phương phát triển mạnh mẽ, người Hàn Quốc đặc biệt thích đến Việt Nam du lịch.
Tổng thống nhấn mạnh, chuyến thăm Việt Nam lần này là cơ hội rất tốt để phát triển quan hệ hợp tác hai nước bền vững, trong đó phát triển mạnh mẽ lĩnh vực khoa học kỹ thuật.
Tổng thống tin tưởng nếu hai bên nỗ lực hợp tác thì mọi việc đều có thể thành công.
Sang năm kỷ niệm thiết lập mối quan hệ đối tác chiến lược và hy vọng đưa quan hệ này lên tầm cao mới.